Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Bình ngày hôm nay đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, thi hành lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc và bắt tạm giam đối với 4 cán bộ là giám đốc và đăng kiểm viên Chi cục đăng kiểm số 11, địa chỉ tại thành phố Thái Bình về hành vi nhận hối lộ.
Các đối tượng gồm Nguyễn Trung Hải, trú tại thành phố Hải Phòng, giám đốc chi cục đăng kiểm số 11, Vũ Văn Hạnh, Trần Văn Quyết và Trần Công Trịnh cùng trú tại thành phố Thái Bình đều là đăng kiểm viên.
Nguyễn Trung Hải đã chỉ đạo Vũ Văn Hạnh, Trần Văn Quyết, Trần Công Trịnh đều là đăng kiểm viên phần vỏ thuộc chi cục đăng kiểm số 11 trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đăng kiểm phương tiện thủy nội địa, nhận trên 120 triệu đồng của các chủ phương tiện để bỏ qua các lỗi, giúp cho các chủ phương tiện thủy nội địa hoàn thành việc đăng kiểm mà không phải khắc phục lỗi mắc phải của phương tiện.
Tại cơ quan điều tra, bốn đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.